Liên quan đến vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra tại tỉnh Cao Bằng, đại diện Ủy ban An toàn giao thông.
Quốc gia đã đề nghị Công an tỉnh Cao Bằng khởi tố vụ án để điều tra xem xét trách nhiệm đối với.
Lái xe và chủ xe khách biển kiểm soát 17K 8496 gây ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho.
Nhiều người thương vong. Vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra ngày 22 tháng 7.
Tại tỉnh Cao Bằng, làm 4 người thiệt mạng và 16 người bị thương. Công an tỉnh Cao Bằng đã tạm giữ.
Hình sự tài xế gây tai nạn. Làm việc tại tỉnh Cao Bằng, đại diện Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Đã đề nghị Công an tỉnh Cao Bằng khởi tố vụ án để điều tra xem xét trách nhiệm đối với lái xe và.
Chủ xe khách biển kiểm soát 17K 8496, đồng thời yêu cầu Sở Giao thông Vận tải địa phương làm rõ lịch.
Sử hoạt động của chiếc xe vì hoàn toàn không có dữ liệu giám sát hành trình gửi về Tổng cục Đường.
Bộ như các xe khách khác. Xe khách này có hai tài xế và người để xảy ra tai nạn là lái phụ.
Vừa thay lái chính được 30 phút. Lái phụ chạy tuyến Thái Bình Cao Bằng lần này là chuyến thứ hai.
Chưa quen đường và thiếu kinh nghiệm điều khiển xe chạy đường đèo núi.
Nên đã để xe mất phanh, mất lái và lao xuống vực.